Thông tin từ Trung tâm Thần kinh Bệnh viện Bạch Mai Hà Nội cho biết, thời gian gần đây đơn vị này tiếp nhận số ca nhập viện vì đột quỵ ngày càng tăng.
Trung tâm đang điều trị khoảng 400 bệnh nhân đột quỵ.
Theo tiến sĩ Võ Hồng Khôi, giám đốc Trung tâm Thần kinh Bệnh viện Bạch Mai, cao điểm là ngày 27 tháng 2 có tới 76 ca vào cấp cứu, số bệnh nhân nằm viện ngày 28 tháng 2 là 70 trường hợp.
Trung tâm đột quỵ của Bệnh viện Bạch Mai đã quá tải. Do đó, sau can thiệp, bác sĩ nhanh chóng chuyển bệnh nhân sang trung tâm thần kinh.
Tại khoa thần kinh, công suất giường chỉ 250 nhưng đang tiếp nhận điều trị cho gần 400 bệnh nhân.
Qua giai đoạn cấp tính, các bệnh nhân sẽ được chuyển sang trung tâm phục hồi chức năng.
Theo đánh giá của bác sĩ Khôi, bệnh đột quỵ ngày càng tăng và có xu hướng trẻ hóa.
Ông từng tiếp nhận bệnh nhân đột quỵ nhồi máu não trẻ nhất là 11 tuổi.
Phó giáo sư Mai Duy Tôn, giám đốc Trung tâm đột quỵ Bệnh viện Bạch Mai cho biết số bệnh nhân đột quỵ qua các năm đều tăng.
Ví dụ năm 2022, bệnh viện tiếp nhận khoảng hơn 10.900 ca, thì đến năm 2023 đã tăng lên 13.338 ca.
Từ sau Tết, số bệnh nhân vẫn tăng đều.
Vị bác sĩ này cũng khẳng định thời gian cấp cứu rất quan trọng đối với bệnh nhân đột quỵ.
Sau đó người xuất hiện các dấu hiệu méo miệng một bên, nói ngọng, thất ngôn, yếu liệt hoặc tê bì tay chân một bên.
Mất thị lực đột ngột một hoặc hai mắt.
Cần được đưa đến bệnh viện càng sớm càng tốt.
Đột quỵ có hai dạng cơ bản, nhồi máu não chiếm 80% và chảy máu não chiếm 20%.
Với các mức độ khác nhau từ rất nhẹ, tự hồi phục, không di chứng, đến rất nặng, đe dọa tính mạng hoặc tử vong ngay.
Tuy xuất huyết não xuất hiện ít hơn nhồi máu não, nhưng tỷ lệ tử vong cao hơn và các bệnh nhân còn sống sót sẽ bị di chứng sa sút trí tuệ.
cũng như di chứng liệt nửa người rất nặng nề.
Người tăng huyết áp sẽ dễ bị đột quỵ khi thời tiết lạnh, vì khi nhiệt độ thấp, cơ thể muốn duy trì thân nhiệt ổn định, giảm bớt sự tỏa nhiệt.
Các mao mạch sẽ co lại, khiến lực cản huyết quản điều tiết bên ngoài tăng lên, đồng thời nhiệt độ thấp nên ra mồ hôi ít, khiến dung lượng máu cũng tăng.
Tình trạng co mạch làm lượng máu trở về tim tăng, dẫn đến huyết áp tăng, từ đó dẫn đến biến chứng đột quỵ.
Trên thực tế cho thấy, tăng huyết áp làm tăng áp lực thường xuyên của dòng máu lên trên thành mạch, làm cho thành mạch bị giãn dần ra và xuất hiện những tổn thương.
Những tổn thương này xuất hiện ngày càng tăng ở các mạch máu não nếu áp lực dòng máu đột ngột tăng cao, gặp trong những cơn cao huyết áp ác tính.
Có thể làm cho mạch máu bị vỡ ra gây xuất huyết não.
Nếu bị tổn thương nhỏ, hệ thống tiểu cầu và các sợi fibrin sẽ đến để vá lại vết thương và hình thành các cục máu đông.
Cộng thêm tình trạng rối loạn mỡ máu, thừa cholesterol thường gặp ở những người cao huyết áp sẽ làm cho thành mạch bị dày lên, lâu dần dẫn đến bít tắc mạch máu.
Tình trạng vỡ hay bít tắc các mạch máu não đều làm ngừng trệ việc cung cấp máu, gây ra thiếu máu cục bộ tại não và xuất hiện những triệu chứng lâm sàng mà người ta gọi là đột quỵ.
Thông thường, bệnh mạch máu não hình thành và phát triển một thời gian trước khi gây đột quỵ não, bệnh có thể có triệu chứng báo trước.
Nhưng cũng có thể không có triệu chứng gì cho đến khi đột quỵ xảy ra.
Các biểu hiện của tăng huyết áp là người bệnh có cảm giác nhức đầu, đau nhức phía sau gáy hay trước trán, thường vào buổi sáng, đôi khi kéo dài cả ngày.
Người bệnh xuất hiện cơn chóng mặt, cảm giác đi đứng không vững và hơi nặng đầu.
Ngoài ra, người tăng huyết áp còn có cảm giác nặng ở ngực, hơi khó thở, ù tai, mất ngủ, mắt mờ, miệng lệch, phát âm khó, yếu liệt tay chân vài giây đến vài phút.
Thậm chí có thể dẫn đến cơn tăng huyết áp ác tính, làm cho mạch máu bị vỡ gây ra xuất huyết não khiến người bệnh tử vong.
Người bệnh tăng huyết áp thường lo lắng về đột quỵ, vậy cần làm gì để giảm nguy cơ đột quỵ là câu hỏi của nhiều người bệnh.
Trên thực tế, tăng huyết áp lâu ngày làm tăng xơ vữa động mạch, chính sự nứt ra của các mảng xơ vữa dẫn đến hình thành cục máu đông, gây ra hẹp tắc lòng mạch.
Có đến 87% số người đột quỵ là do mạch máu bị thu hẹp hoặc tắc trong não, dẫn đến giảm lượng máu đến các tế bào não, làm cho các tế bào não bị chết.
Đây là một dạng đột quỵ nhồi máu, có khoảng 13% trường hợp đột quỵ xảy ra khi một mạch máu bị vỡ trong hoặc gần não. Đây là đột quỵ dạng xuất huyết.
Chính tăng huyết áp làm cho tăng áp lực ở các động mạch não, làm phát triển vi phình mạch não dẫn đến một mạch máu não nào đó có thể bị vỡ, gây chảy máu trong não.
Vì vậy, người bệnh tăng huyết áp cần tuân thủ thuốc điều trị của các bác sĩ và theo dõi huyết áp hàng ngày.
Người bệnh nên duy trì huyết áp dưới 120 trên 80 mm thủy ngân, trên mức 140 trên 90 mm thủy ngân là tăng huyết áp.
Mặt khác, người bệnh không tự ý bỏ thuốc hoặc giãn cách liều thuốc, kể cả trong trường hợp thấy cơ thể khỏe mạnh hoặc chỉ số huyết áp đã trở về bình thường.
Người tăng huyết áp không hút thuốc và tránh khói thuốc, giảm cân nếu thừa cân, béo phì, cần một chế độ ăn uống lành mạnh, ít muối và chất béo, tăng cường trái cây, rau xanh, ngũ cốc nguyên hạt và các sản phẩm từ sữa ít béo, bao gồm thực phẩm giàu kali, tăng cường vận động thể lực, hạn chế rượu không quá 2 ly một ngày nếu là nam giới và 1 ly một ngày với nữ giới.